Hóa thương mại và đầu tư vào năm 2020, hội nghị cũng thể hiện quyết tâm của APEC trong việc tiếp tục xây dựng một hệ thống thương mại đa phương bền vững, minh bạch, lấy luật lệ làm cơ sở và là nền tảng quan trọng cho thương mại quốc tế.
Hội nghị MIT 23 và các cuộc họp liên quan đã đánh dấu nửa chặng đường của năm APEC Việt Nam 2000.
Và tôi tin tưởng rằng những kết quả đã đạt được tại hội nghị MIT 23 lần này sẽ là những cơ sở quan trọng để các thành viên của APEC sẽ tiếp tục thảo luận.
Các cấp cũng như các hội nghị bộ trưởng sẽ diễn ra trong những tháng tới, đóng góp vào tiến trình hợp tác.
Đối với câu hỏi của phóng viên về việc cam kết của Hoa Kỳ như thế nào trong việc thúc đẩy cơ chế thương mại song phương.
Cũng như hợp tác thương mại trong các khuôn khổ đa phương của APEC, trưởng đại diện thương mại Hoa Kỳ, ông Robert Lighthizer cho biết.
Chúng tôi đánh giá cao vai trò thương mại của khu vực APEC.
Apec đã giúp tạo ra một sự đồng thuận về thương mại quốc tế, thương mại công bằng.
Đây đều là những mục tiêu mà Hoa Kỳ muốn thúc đẩy.
Tôi cũng đến đây để gặp những người đồng cấp của mình.
Và đã có những trao đổi rất bổ ích với họ về những vấn đề song phương liên quan đến thương mại giữa các quốc gia.
Cũng như chính sách thương mại chung để làm sao tìm được những hướng hợp tác tốt nhất trong khuôn khổ APEC.
Ngoài ra, hội nghị các bộ trưởng phụ trách thương mại APEC lần thứ 23.
Đã rà soát việc xây dựng một số sáng kiến và ưu tiên của năm APEC hai nghìn.
Như tiếp tục triển khai tuyên bố Lima về khu vực mậu dịch tự do châu Á.
Thái Bình Dương, xây dựng khuôn khổ tạo thuận lợi cho thương mại điện tử xuyên biên giới.
Triển khai sáng kiến về công nghiệp hỗ trợ, xây dựng kế hoạch hành động về thúc đẩy kinh tế.
Tài chính và xã hội trong khu vực APEC, xây dựng khuôn khổ APEC về phát triển nguồn nhân lực.
Trong kỷ nguyên số, xác định tầm nhìn cho APEC giai đoạn hậu.
2020.
Quốc hội khóa 14 trải qua hai kỳ họp với những quyết sách quan trọng về công tác lập pháp.
Phát triển kinh tế xã hội và công tác tổ chức.
Ở mỗi kỳ họp, ngoài công tác lập pháp thì điều mà cử tri cả nước quan tâm nhất.
Là các phiên chất vấn và trả lời chất vấn, những vấn đề nóng được đặt lên bàn nghị sự.
Ngày 22 tháng 5 tới đây, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 chính thức khai mạc.
Cử tri, nhân dân cả nước đang hướng về Quốc hội, nơi các đại biểu, các ngành.
Các vị trưởng ngành bàn thảo, quyết sách những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Thưa quý vị, chính sách ưu đãi người có công là một trong những chính sách đặc biệt quan trọng của Đảng, Nhà nước.
Tại phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào tháng 4 vừa qua.
Nhiều đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về giải pháp đẩy nhanh.
Việc ra soát, giải quyết chế độ chính sách với người có công, đặc biệt là những hồ sơ còn tồn đọng, vướng mắc.
vậy đến nay việc giải quyết chế độ chính sách
Giải quyết chế độ chính sách với những hồ sơ tồn đọng đến đâu là câu hỏi được các cử tri hết sức quan tâm.
Hiện cả nước có 9 triệu người thuộc diện đối tượng người có công.
Nhưng còn khoảng 12.800 trường hợp kê khai diện có công chưa được xác minh.
Trong số đó, có khoảng 5.900 hồ sơ kê khai đề nghị xác nhận liệt sĩ, thương binh và người hưởng chính sách như thương binh.
Trước thực trạng này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã khẩn trương ban hành quyết định 408.
Về quy trình giải quyết hồ.
Sơ tồn đọng, đề nghị xác nhận người có công.
Thí điểm tại 5 tỉnh trong năm 2016 xác nhận được 86 trường hợp, trong đó có 75 liệt sĩ.
Đặc biệt, có trường hợp người lớn tuổi nhất sinh năm 1891.
Tức là đến nay, 126 tuổi, đã hy sinh 75 năm, nay mới được công nhận liệt sĩ.
Chúng tôi đang triển khai đồng bộ cả nước theo cái quy trình 408 này.
Phấn đấu năm nay sẽ giải quyết căn bản cái số hồ sơ liệt sĩ, thương binh và người hưởng.
Các cái tiêu chuẩn như thương binh.
Tuy nhiên, tình trạng khai man hồ sơ, trục lợi chính sách diễn ra từ nhiều năm.
Thanh tra 29 tỉnh, 5 quân khu, phát hiện khoảng 1.800 hồ sơ man khai về thanh niên xung phong.
Chất độc hóa học, thương binh.
Riêng năm 2016, hưởng sai chế độ người có công lên tới 74 tỷ đồng, nhưng số thu hồi chưa đầy 1 phần 6.
Bộ sẽ tham mưu cho Chính phủ có một nghị định về vấn đề này.
Theo cái hướng là thế này.
Với ngân sách 7.300 tỷ đồng mà Quốc hội đã bố trí để giải quyết nhà ở cho người có công.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt mục tiêu trong năm 2017 2018 phải hoàn thành.
Cái việc mà thực hiện cái chính sách nhà ở đối với người có công là một vấn đề lớn hiện nay.
Và qua cái tiếp xúc cử tri thì ở các địa phương thì các cử tri có rất nhiều ý kiến vấn đề này.
Và Bộ cũng sẽ phải tiếp tục có những tham mưu Chính phủ, kiến nghị với Chính phủ và Quốc hội.
Tiếp tục giải quyết, đặc biệt là cái phần kinh phí cho cái việc thực hiện cho những cái nhóm đối tượng còn lại.
Sau kỳ họp thứ ba khai mạc vào ngày mai, Quốc hội khóa 14 tiếp tục trải qua kỳ họp thứ tư vào cuối năm.
Ngành lao động thương binh và xã hội xác định tập trung giải quyết nhà ở, hồ sơ người có công còn tồn đọng.
Đồng thời, tập trung cải cách hành chính, đổi mới phong cách, phương pháp công tác để gần dân, sát dân, thực hiện xây dựng một chính.
Phủ kiến tạo, liêm chính và phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện chung quanh việc giải quyết hồ sơ tồn đọng đối với người có công.
Của ngành Lao động Thương binh và Xã hội trong chương trình Thời sự hôm nay.
Cũng đã kết thúc loạt chương trình tiến tới kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 của Truyền hình Nhân dân.
Vào ngày mai 22 tháng 5 năm 2017, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Theo chương trình dự kiến thì Quốc hội sẽ làm việc trong thời gian là 22 ngày rưỡi, không kể ngày nghỉ.
Và họp phiên bế mạc vào ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Thông tin về kỳ họp sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình thời sự hàng ngày của truyền hình nhân dân.
Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Tiếp nối chương trình, Nghệ An, thương lái thu mua mận non với giá cao bất thường.
Sau chuối lợn, cá sấu cũng mong được giải cứu.
Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng thương lái ở các tỉnh thành phố khác tới thu mua quả mận non theo kiểu tận thu với giá cao bất thường.
Làm cho người dân trồng mận ở huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An hết sức lo lắng.
Ông Lầu Nênh Và, bản Mường Lống 2, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Có trên 60 gốc mận tam hoa đã gần 20 năm tuổi.
Những năm trước, mỗi dịp vào vụ mận chín, gia đình ông thu về số tiền từ 10 đến 15 triệu đồng. Vụ mận năm 2017 này, dù mận vẫn chưa vào chính vụ thu hoạch.
những năm trước mỗi xịp vào vụ mận chín gia đình ông thu về số tiền từ mười đến mười năm triệu đồng
vụ mận năm hai nghìn mười bảy này dù mận vẫn chưa vào chính vụ thu hoạch
nhưng ông đã thu hái gần như toàn bộ số mận non trong vườn để bán cho các thương lái

Không chỉ riêng gia đình ông Lầu Ninh Và mà tình trạng người dân ồ ạt bán mận non.
Chưa vào vụ thu hoạch đã diễn ra hầu hết ở các bản làng trong xã Mường Lống.
Theo người dân, đây là lần đầu tiên có thương lái đến thu mua mận non.
Với số lượng lớn và trả giá cao như vậy.
Các hộ gia đình có từ 80 đến.
100 gốc mận đã mang về khoản thu nhập từ 15 đến 20 triệu đồng.

Và chỉ đạt 1/3 trọng lượng so với mận chín như thế này.
Tuy nhiên, thương lái vẫn thu mua với giá cao gấp 2 lần so với các năm trước.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Mường Lống.
Các thương lái thu mua mận non với số lượng lớn.
Rồi nhanh chóng chuyển đi trong thời gian rất ngắn.
Nên địa phương chưa thể xác định chính xác đường dây mua này là ai.
Và số mận non được chuyển đi đâu và để làm gì?
Thời gian qua, nhiều nơi xảy ra tình trạng thu gom các sản phẩm nông nghiệp bất thường của thương lái.
Để bán sang Trung Quốc.
Lúc đầu gom mua với giá cao, sau đó lại bỏ không mua nữa.
Làm thương lái của địa phương rơi vào cảnh không biết bán ở đâu.
Không có tiền trả cho dân, từ đó nảy sinh mâu thuẫn, gây bất ổn xã hội.
Vì vậy người dân cần phải hết sức đề cao cảnh giác.
Bên cạnh đó, chính quyền các cấp cũng cần phải nhanh chóng vào cuộc.
Để làm rõ việc thu mua mận non bất thường của thương lái.
Tránh để các đối tượng xấu lợi dụng gây bất ổn ở địa phương.
Tiếp tục chương trình với một câu chuyện đáng quan tâm khác của ngành nông nghiệp.
Những năm trước đây, nghề nuôi cá sấu là nghề mang lại lợi nhuận cao.
Thậm chí, nó đã trở thành phong trào thu hút nông dân tại nhiều địa phương.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương phát triển nghề nuôi cá sấu.
Tuy nhiên giờ đây, sau người trồng chuối, người chăn nuôi lợn.
Thì những người nuôi cá sấu cũng đang mong được giải cứu.
Bởi giá cá sấu rất mạnh, đầu ra bấp bênh khiến nhiều hộ rơi vào cảnh lao đao.
Hợp tác xã Cá Sấu Giống Nam Bộ, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu như trước đây nhộn nhịp người ra người vào mua cá sấu giống.
Thì giờ đây trở nên vắng vẻ điều hưu.
Với hơn 400 cá sấu bố mẹ, mỗi năm hợp tác xã cho ra hơn 2.000 cá sấu giống.
Năm 2013, 2014, nhiều người đến đây mua nhưng hợp tác xã chẳng đủ cá sấu giống để bán.
Nhưng đến năm 2015, hợp tác xã chỉ bán được một nửa đàn cá sấu giống.
Năm 2016, không con cá sấu giống nào được bán ra.
Và năm nay, tình trạng tương tự có thể lặp lại.
Cá sấu rất mạnh.
Cao điểm nhất của cái giá cá sấu thì nó lên tới 750.000 một con.
Và vẫn không có cá sấu con giống tốt để bán cho người dân chăn nuôi.
Nhưng mà tới bây giờ thì ngay tới mùa bắt đầu vào mùa vụ này.
Và cũng như là mùa vụ của năm rồi.
Thì của năm 2016 thì con cá sấu con nó tụt xuống chỉ còn có 350.000 một con.
Thì cái tiền thu lại nó không đủ bù đắp chi phí.
Nó gây ra ảnh hưởng rất khó khăn về vấn đề tài chính.
Không chỉ có hợp tác xã nhỏ lao đao.
Cả những doanh nghiệp lớn như làng cá sấu Hoa Cà.
Cũng gặp nhiều khó khăn trước tình trạng giá cá sấu xuống thấp.
Theo những người nuôi cá sấu.
Để tạo ra 1 kg thịt cá sấu thì phải mất 4 kg thức ăn.
Giá thức ăn hiện tại cho cá sấu trung bình khoảng 12 đồng một kg.
Đó là chưa kể các chi phí khác.
Điều này cũng có nghĩa với giá bán hiện tại, người chăn nuôi đang lỗ nặng.
Để đảm bảo thì giá cá sấu tối thiểu là phải từ 140 trở lên.
Giá cá sấu 2015 á, thì nó là hai trăm.
Nhưng mà từ năm 2016 đến hiện nay luôn.
Thì nó dao động mà từ 55 đến 80 ngàn một ký.
Tính là giá cá sấu hiện nay rất là thấp.
Tình trạng cá sấu rớt giá vẫn là câu chuyện cũ lặp lại.
Nhiều hộ nuôi thấy có lợi nhuận thì tăng đàn thiếu kiểm soát.
Các hộ nuôi mới được hình thành cùng với việc phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc.
Khi thị trường này giảm hoặc ngừng thu mua.
Các hộ chăn nuôi chẳng biết bán cho ai.
Thức ăn thì nó lại cao.
Mà mình nuôi lên mà để mà đạt cái cá mà thương phẩm á.
Thì họ sẽ thua lỗ rất là nhiều.
Thành thử ra cá mà 10, 15 kg là họ cũng bán.
Thì những người mà lái thì họ sẽ thâu vô và họ sẽ mổ.
Và họ chữ da lại.
Và nếu mà cái tình hình này mà kéo dài á.
Thì trong năm tới nữa thì có khả năng là cái đàn cá sấu của Việt Nam mình sẽ giảm đi rất nhiều.
Hiện nay chúng ta tồn trong dân cũng phải vài trăm ngàn con cá sấu.
Thì nếu như các cái doanh nghiệp, các cái công ty mà chế biến về da cá sấu.
Và kinh doanh về sản phẩm cá sấu.
Thì có thể giúp người nông dân là anh thu mua hết.
Thì anh sẽ mổ cái con cá sấu, thịt thì anh trữ đông.
Da thì anh làm da muối, anh để 2 năm, 3 năm không sao.
Nhưng mà rõ ràng một con cá sấu 2 triệu, 3 triệu.
Anh một doanh nghiệp mà nếu mua chừng 40-50 ngàn con thì tiền đâu?
Cái vai trò nhà nước, cái vai trò ngân hàng nhảy vô chỗ đó.
Thì cái giải cứu vẫn được như thường.
Nhưng mà vừa qua thì chưa có được cái quan tâm đúng mức tới đó.
Trong khi chờ đợi những động thái hỗ trợ từ ngành chức năng.
Các doanh nghiệp lớn như làng cá sấu Hoa Cà.
Đang xử lý lượng cá sấu tồn đọng.
Bằng cách đưa vào sản xuất các sản phẩm thủ công, cấp đông thịt cá sấu.
Tuy nhiên, nếu tình trạng này kéo dài.
Doanh nghiệp sẽ khó có thể cầm cự được.
Thưa quý vị, theo thống kê, số trẻ em mắc chứng tự kỷ ngày một gia tăng.
Số liệu mà một số nước tiên tiến trên thế giới công bố cho thấy.
Nếu như năm 2000, cứ 150 trẻ có một trẻ mắc chứng tự kỷ.
Thì đến năm 2012, con số này đã tăng lên đáng kể.
Cứ 68 trẻ thì có một trẻ bị mắc chứng tự kỷ.
Hầu hết các bậc phụ huynh có con bị tự kỷ thì đều hết sức lo âu.
Và có chung một suy nghĩ là con mình sẽ bị thua thiệt hơn so với những bạn bè cùng trang lứa.
Nhiều người thậm chí là có những suy nghĩ bi quan và mất hết hy vọng vào tương lai.
Do vậy thì các bậc phụ huynh cũng cần phải hiểu đúng về hội chứng tự kỷ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những năm qua có nhiều trẻ mắc phải tự kỷ.
Để tìm trường học cho trẻ tự kỷ không phải dễ.
Khó trường học đã đành, còn việc can thiệp và phương pháp nuôi dạy cho trẻ tự kỷ càng khó hơn.
Đòi hỏi các trường phải chuyên biệt cho những trẻ này.
Đây là một phụ huynh ở quận 6, con trai anh đã 7 tuổi.
Nhưng tư duy, khả năng nhận biết mọi việc xung quanh rất khó khăn.
nguyện vọng của em là được thư hữu trong trường này
Được cái vụ dân kiện này cho.
để nó hòa nhận với xã hội
Để nó hòa nhập với xã hội. Nó tới hè này là nó 7 tuổi.
cái khen này nó bảy tuổi nó sinh hai nghìn mười
Đặc thù khó khăn nhất là em thấy về nói chuyện. Dạ. Cái này ăn Sinh hoạt. Ăn.
cái này ăn sinh hoạt
Chưa biết đánh răng với lại ăn.
Nó nuốt. À.
Hầu hết các bậc cha mẹ có con tự kỷ đều hết sức lo âu.
Và đều có chung suy nghĩ là con của mình sẽ bị thua thiệt so với bạn bè cùng trang lứa.
với các cháu nhỏ bình thường ở lối tuổi mầm non mẫu giáo tiểu học
Tuổi mầm non, mẫu giáo, tiểu học.
Chăm sóc đã khó thì đối với những cháu bị tự kỷ.
Việc chăm sóc còn cực hơn gấp nhiều lần.
Nếu như không có phương pháp giáo dục can thiệp hợp lý.
Thì rất khó khăn cho sự phát triển trí tuệ, nhận biết xung quanh của các cháu.
Chính vì vậy, mỗi người quản lý, mỗi giáo viên ở các cơ sở nuôi dạy.
Phải chăm sóc các cháu bằng cả tấm lòng.
Và như người mẹ thứ hai của các cháu.
Làm việc với bé thì mình không có được suy nghĩ những cái việc gì hết.
Mình thả hết tất cả những cái suy nghĩ mà mình tập trung về bé thôi.
Khi đó thì nó đã nhận, nó nhận được, nó cảm nhận được cái tình cảm mình đối với bé.
Mình muốn cho bé con chơi với cô.
Cô muốn con tốt.
Có nhiều bé mới nó đến với mình thì mình cũng phải quan sát, tìm hiểu.
Rồi từ từ từ từ mình mới hiểu bé được là nhu cầu của nó muốn gì.
Rồi mình diễn tả, mình dịch ra cái ngôn ngữ cơ thể của bé.
Rồi từ bé nó cảm thấy à, cô hiểu mình, cô đồng hành với mình.
Xong rồi từ từ nó cảm nhận được rồi.
Hai cô trò tương tác nó tốt, tốt hơn.
Chính vì vậy, có những môn học.
Một giáo viên chỉ dạy cho một cháu.
Chẳng hạn như môn tâm vận động điều hòa cảm xúc.
Với cách dạy này, giáo viên cảm nhận và đọc được cơ thể của bé muốn nói lên điều gì.
Để từ đó có phương pháp khai thông suy nghĩ và giúp bé cải thiện.
Có một số các cái trường hợp như là trẻ học ở trường Ước Mơ đó.
Thì các con có những cái.
Lĩnh vực phát triển nó rất là bộc phá và nó rất là đặc biệt.
Ví dụ như các con học toán rất là giỏi.
Hay là các con đọc chữ.
Có thể 3 tuổi mà các con đã đọc được hết tất cả những cái chữ mà không cần đánh vần. Đó.
Rồi con có thể là có những bé thì lại đặc biệt giỏi về cái lĩnh vực và âm nhạc.
Tự kỷ được phân làm ba nhóm.

Trong đó có những trường hợp xuất sắc thuộc nhóm tự kỷ thiên tài.
Cho nên, việc trẻ tự kỷ chưa hẳn đã vô vọng.
Vấn đề quan trọng là các bậc cha mẹ cần phải phát hiện và sớm đưa trẻ đến các cơ sở chuyên môn.
Để kịp thời can thiệp, nuôi dạy và giúp đỡ trẻ phát triển tư duy đúng hướng.
Để chủ động ứng phó với sự cố cháy nổ tàu chở khách trên sông Sài Gòn.
Mới đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động phối hợp với công an thành phố, cảng vụ hàng hải, cảng vụ nội địa thành phố.
Biên phòng cửa khẩu Cảng Sài Gòn.
Và các lực lượng chuyên ngành khác tổ chức diễn tập công tác ứng phó.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ tàu chở khách trên khu vực sông Sài Gòn.
Thuộc địa bàn quận 4, tp Hcm.
Tình huống giả định diễn tập là vào lúc 16 giờ 30 phút cùng ngày, trời đổ cơn mưa.
Tàu Green Lineage DP của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ xanh DP.
Vận chuyển 40 khách đi thành phố Vũng Tàu.
Khi rời bến cảng được 3 phút thì hai máy của tàu gặp sự cố phát nổ.
Rồi cháy khiến tàu bị mất khả năng điều khiển, trôi nhanh về phía hạ nguồn.
Và va chạm với tàu chở khách King Jack SG 6861.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Địa Trung Hải.
Đang chở 78 hành khách lưu thông trên tuyến sông Sài Gòn.
Sự cố tai nạn đã làm cho tàu King Jack thủng một lỗ rộng ở mũi tàu.
Khiến tàu chìm dần, nhiều hành khách ở hai tàu rơi xuống sông.
Do sự cố và do hoảng loạn tự nhảy xuống.
Các lực lượng tham gia cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng khẩn trương.
Tổ chức thực hiện công tác cứu người trôi giạt trên sông.
Và di chuyển hành khách trên tàu Kinh Sách.
Sau gần 10 phút tiếp cận và chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy trên sông đã lên được tàu Green Linnet.
Để dập tắt đám cháy, đồng thời tổ chức cấp cứu các nạn nhân bị thương.
Và di chuyển hành khách qua tàu cứu hộ an toàn.
Lực lượng y tế, hội chữ thập đỏ ở trên bờ đã tiếp nhận.
Tiến hành băng bó sơ cứu cho người bị nạn.
Sau đó chuyển lên xe cứu thương và di chuyển đến bệnh viện gần nhất.
Đến 17 giờ 20 phút, công tác ứng cứu sự cố cháy nổ va chạm giữa hai tàu.
Đã được thực hiện thành công.
Các lực lượng tham gia diễn tập.
Trong đó có gần 400 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Đã hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Chuyển sang một thông tin thể thao.
Sáng nay tại nhà thi đấu tỉnh Hải Dương.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 35.
Đã diễn ra các trận bán kết.
Nội dung đơn nam đơn nữ.
Và xác định hai cặp vận động viên vào thi đấu chung kết.
Hai trận bán kết đơn nam diễn ra khá hấp dẫn.
Các vận động viên bám đuổi tỷ số sát sao trong từng séc đấu.
Song với đẳng cấp cao hơn.
Vận động viên Đinh Quang Linh, quân đội.
Đã loại vận động viên Đoàn Bá Tuấn Anh, Hải Dương.
Khá nhanh với tỷ số 4-1.
Do tâm lý thi đấu thiếu ổn định.
Mặc dù có nhiều séc đã vươn lên dẫn trước.
Song vận động viên Nguyễn Đức Tuân, Hải Dương.
Đã thua vận động viên Nguyễn Anh Tú, T&T Hà Nội.
Cùng với tỷ số 4-1.
Kết quả các trận đấu đơn nữ.
Với đẳng cấp vượt trội.
Vận động viên Mai Hoàng Mỹ Trang.
đã thắng dễ dàng vận động viên Đinh Thị Huệ, Hải Dương.
Với tỷ số 4-0.
Trận bán kết căng thẳng, hấp dẫn nhất buổi sáng hôm nay.
Là cuộc so tài giữa hai vận động viên.
Nguyễn Khoa Diệu Khánh, Petrosetco Tp Hcm.
Và Vũ Thị Hà, quân đội.
Với chiến thắng 4-3.
dành cho Nguyễn Khoa Diệu Khánh.
Vào 17 giờ chiều nay.
Đã diễn ra các trận chung kết đơn nam đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc.
Báo Nhân dân lần thứ 35.
Thông tin về nhà vô địch.
Các nội dung đơn nam đơn nữ.
Và lễ bế mạc giải.
Sẽ được chúng tôi cập nhật và chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, trong một phát biểu với truyền thông.
Thủ tướng Anh Theresa May cho rằng.
Số tiền mà Vương quốc Anh đã trả trong quá khứ.
Cần phải được tính đến trong chi phí mang tên Brexit.
Theo đó, Liên minh châu Âu EU phải trả hàng tỷ euro.
Mà Anh đã đóng góp cho Ngân hàng Đầu tư châu Âu.
Và các dự án chung khác.
Thủ tướng Anh Theresa May cho rằng.
Vương quốc Anh có quyền về mặt tài chính.
Và quyền đó phải được tôn trọng.
Trong suốt quá trình thảo luận về việc chi trả.
Cũng như những bổn phận của Liên minh châu Âu.
Khi để nước Anh phải ra đi.
Những tuyên bố này chắc chắn sẽ vấp phải.
Sự phản đối của những nước EU theo đường lối cứng rắn.
Vốn cho rằng nước Anh không được phép nhận lại.
Phần tài sản đã đóng góp cho EU.
Khi quyết định rời khỏi khối.
Ước tính EU muốn Anh phải chi trả.
Từ 60 tỷ đến 100 tỷ euro.
Để trang trải mọi phí tổn mà liên minh này.
Phải chịu sau Brexit.
Tuy nhiên, bà May đẩy lùi lập luận.
Cũng như những con số này.
Thủ tướng Anh Theresa May cũng khẳng định.
Những lĩnh vực mà nước Anh có thể còn mắc nợ châu Âu khi rời đi đó là ngân hàng đầu tư, quỹ đầu tư.
Nhiều lĩnh vực khác.
Và bà dự đoán đó sẽ là một phần quan trọng.
Trong các cuộc đàm phán Brexit sắp tới.
Tại Hàn Quốc.
Tân Tổng thống Moon Jae-in.
Đang tiếp tục kiện toàn đội ngũ của mình.
Khi công bố các bổ nhiệm mới.
Cho chức danh Ngoại trưởng, Bộ trưởng Tài chính.
Và trưởng cố vấn an ninh.
Phát biểu tại cuộc họp báo ngày hôm nay.
Tổng thống Moon Jae-in cho biết.
Hiệu trưởng Đại học Ajou, ông Kim Dong Yeon.
Được bổ nhiệm làm phó thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc.
Trước đó, Tổng thống đã bổ nhiệm ông Kim Sang Cho.
Giáo sư kinh tế tại Đại học Hansung.
Ở thủ đô Seoul.
Vào vị trí giám đốc Ủy ban Thương mại Công bằng.
Một cơ quan ngang bộ có nhiệm vụ giám sát các tập đoàn kinh tế.
Bên cạnh đó, tân Tổng thống Moon Jae-in.
Cũng bổ nhiệm bà Kang Kyung Hwa.
Cựu cố vấn đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Làm ngoại trưởng mới của Hàn Quốc.
Cựu nghị sĩ đứng đầu nhóm cố vấn an ninh đặc biệt.
Cho ông Moon được bổ nhiệm làm giám đốc Văn phòng An ninh Quốc gia.
Hai chức danh đặc phái viên.
Về các vấn đề ngoại giao và an ninh.
Được giao cho ông Moon Jong in.
Giáo sư Đại học Yonsei ở Seoul.
Và ông Hong Suk Yoon.
Cựu đại sứ Hàn Quốc tại Mỹ.
Ở một diễn biến khác hôm nay.
Tòa án trung tâm quận Seoul, Hàn Quốc.
Thông báo kế hoạch tổ chức phiên tòa.
Vào ngày 23 tháng 5 tới.
Đối với cựu tổng thống bị phế truất Park Geun-hye.
Cùng với người bạn thân là Choi Soon Sin.
Bị nghi đồng lõa trong bê bối tham nhũng chấn.
Lịch sử Hàn Quốc.
Đây sẽ là lần đầu tiên bà Park xuất hiện.
Tại tòa sau khi không có mặt.
Trong hai phiên tòa sơ bộ trước đó.
Bà Park bị cáo buộc.
Nhận hoặc đòi 59,2 tỷ won.
Tương đương với 52,7 triệu đô la.
Tiền hối lộ từ các tập đoàn lớn.
Của Hàn Quốc.
Trong đó có tập đoàn Samsung.
Các luật sư bào chữa của bà Park khẳng định.
Cựu tổng thống không ý thức về các hành động.
Bị cho là phạm pháp của bà Choi.
Và không đề xuất giúp đỡ tập đoàn Samsung.
Cũng như không trực tiếp đề nghị các tập đoàn.
Quyên góp một khoản tiền lớn.
Cho hai quỹ phi lợi nhuận do bà Choi kiểm soát.
Bà Choi cũng bác bỏ mọi cáo buộc chống lại mình.
Tuy nhiên, các công tố viên tin rằng.
Hai bị cáo trên có lợi ích kinh tế chung.
Và bà Choi đã nhận sự hỗ trợ tài chính.
Để đổi lại việc chuyển giao quyền quản lý.
Ở tập đoàn Samsung.
Cùng với phiên tòa ngày 23 tháng 5 tới.
Bà Park dự kiến cũng sẽ bị đưa ra tòa.
Sau đó 2 ngày.
Bà Park là người duy nhất trong các bị can liên quan.
Sẽ tham dự phiên xét xử này.
Bởi tòa đã kết thúc phiên thẩm vấn bà Choi.
Về các cáo buộc lạm dụng quyền lực.
Và ép buộc tập đoàn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây.
Cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.